Bộ trưởng Nội vụ Lê Vĩnh Tân vừa ký kế hoạch kiểm tra công tác cán bộ năm 2019 của Bộ Nội vụ.
Đối tượng kiểm tra gồm các cơ quan, đơn vị thuộc trực thuộc Bộ Nội vụ và cá nhân có liên quan.
Theo nội dung kế hoạch kiểm tra công tác cán bộ năm hai nghìn.
Trong quý 3, Bộ Nội vụ sẽ kiểm tra tại Ban Tôn giáo Chính phủ và tạp chí tổ chức nhà nước.
Quý 4 sẽ kiểm tra Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước, Trường Đại học Nội vụ Hà Nội.
Nội dung kiểm tra tập trung vào công tác tiếp nhận, tuyển dụng công chức viên chức.
Trong công tác quy hoạch, Bộ kiểm tra việc rà soát, thẩm định cán bộ trước khi đưa vào quy hoạch.
Điều kiện tiêu chuẩn trình độ năng lực, uy tín cán bộ, công chức viên chức trước khi quy hoạch.
Bộ cũng kiểm tra công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ công chức viên chức.
Công tác bổ nhiệm cán bộ của bốn đơn vị trên, công tác điều động luân chuyển.
Bộ Nội vụ đề ra nguyên tắc khi phát hiện tổ chức cá nhân có vi phạm trong công tác cán bộ.
Phải tiến hành kiểm tra kết luận và xử lý nghiêm minh, chính xác kịp thời.
Thường xuyên lãnh đạo chỉ đạo, tự kiểm tra và tổ chức kiểm tra.
Giám sát công tác cán bộ theo chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được giao.